Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 giờ chiều ngày hôm qua.
Với mức giá tăng mạnh ở tất cả các mặt hàng.
Cụ thể, mặt hàng xăng E5 RON 92 có giá trần là 23.159 đồng một lít, tăng 609 đồng.
Xăng RON 953 là 23.876 đồng một lít, tăng 581 đồng.
Ngoài ra, dầu diesel 0.05 S có giá trần là 18.239 đồng một lít, tăng 660 đồng.
Dầu hỏa là 17.138 đồng một lít, tăng 620 đồng.
Dầu mazut 180 cst 3.5 S lên mức mới là 16.362 đồng một kg, tăng 617 đồng một kg.
Như vậy, đây là kỳ điều hành đầu tiên của nhà điều hành.
Theo quy định của Nghị định 95 về kinh doanh xăng dầu.